Thời gian gần đây triều cường lên nhanh, lượng mưa lớn kéo dài kết hợp với lũ về sớm đã làm cho nhiều cánh đồng hoa màu của huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp bị ngập sâu trong nước lũ, gây nhiều thiệt hại cho bà con nông dân.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại cánh đồng ấp An Cuối, xã Mỹ An Hưng Bê, huyện Lấp Vò, vụ khoai môn đông xuân 2018 rớt giá, thương lái thu mua cầm chừng, nông dân nơi đây thua lỗ nặng nề.
Nhằm cố gỡ gạc lại mùa hè thu nên người dân đã tập trung trồng lại. Nhưng năm nay lũ về sớm, lên nhanh đột ngột, cả cánh đồng lúa, khoai, hoa màu đã trở thành biển nước.